Trong bối cảnh mà nước Mỹ đang kêu gọi thế giới cấm tập đoàn Huawei của Trung Quốc tham gia phát triển mạng 5G.
Thì Bộ Truyền thông Malaysia vừa đưa ra thông báo sẽ lựa chọn các công ty tham gia triển khai 5G trong năm nay dựa trên các tiêu chuẩn về an ninh.
Malaysia sẽ lấy các tiêu chuẩn bảo mật và các yêu cầu an toàn riêng làm tiêu chí trong việc lựa chọn đối tác tham gia kế hoạch phát triển mạng 5G trên toàn quốc.
Dự kiến trong quý 3 tới, bất kể đối tác nào cũng có thể đưa ra đề xuất.
Mới đây, Liên minh châu Âu đã công bố những chỉ dẫn về phát triển mạng 5G.
Tuy không nêu tên cụ thể hãng viễn thông Huawei của Trung Quốc, song EU khuyến cáo các nước thành viên hạn chế hoặc cấm những nhà cung cấp 5G tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong khi đó, Thái Lan thông báo nước này đã thu về hơn 3,2 tỷ đô la trong các cuộc đấu giá phổ tần mạng không dây thế hệ mới 5G.
Tạo điều kiện cho việc triển khai mục tiêu trở thành quốc gia 5G dẫn đầu ASEAN.